Theo Sở Công Thương Tp Hcm, các doanh nghiệp tại thành phố đã chuẩn bị hàng trăm mặt hàng thiết yếu.
Và cam kết giữ giá để ổn định thị trường từ nay cho đến Tết Nguyên đán 2020.
Thành phố Hồ Chí Minh đã ban hành và triển khai 4 chương trình bình ổn thị trường năm 2000.
Đối với hàng trăm mặt hàng cho tới Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Những mặt hàng được giữ giá là những mặt hàng thiết yếu.
Phục vụ nhu cầu mua sắm tăng cao của người dân trong dịp Tết.
Năm nay, thành phố tiếp tục đưa 10 nhóm hàng thiết yếu vào danh sách bình ổn giá.
Để phục vụ nhu cầu mua sắm của người dân từ nay đến Tết truyền thống.
Như các mặt hàng lương thực, đường dầu ăn, thịt gia súc, gia cầm, trứng gia cầm.
Thực phẩm chế biến, rau củ quả, thủy hải sản hay gia vị.
Hiện nay hàng tháng thì lượng hàng bình ổn luôn chiếm từ 25 đến 30% nhu cầu thị trường vào các tháng cận Tết.
Lượng hàng bình ổn thị trường thì sẽ chiếm từ 30 đến 40% nhu cầu thị trường.